Tổng công ty May Nhà Bè tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy may Nhà Bè, Sóc Trăng.
Tổng kinh phí đầu tư là 300 tỷ đồng tại phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Nhà máy có tổng kinh phí đầu tư 300 tỷ đồng và được xây dựng trên diện tích 6 hectare.
Dự án chia thành hai giai đoạn, giai đoạn 1 triển khai xây dựng từ nay đến tháng 2 năm 2018.
Giai đoạn 2 sẽ triển khai xây dựng vào năm 2019.
Nhà máy chuyên sản xuất và kinh doanh sản phẩm may chất lượng cao như hàng veston, hàng quần.
Thời trang nữ, hàng thời trang các loại.
Dự kiến trong những năm đầu, năng lực sản xuất của nhà máy đạt từ 25 triệu đến 30 triệu sản phẩm một năm.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt từ 90 triệu đến 100 triệu đô la Mỹ một năm.
Khi đi vào hoạt động, dự án sẽ nâng cao năng lực cạnh tranh, phát triển tiềm năng sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Gia tăng lợi nhuận, tạo công ăn việc làm cho người lao động, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sóc Trăng.